Đối với người dân Cuba, những di sản mà Chủ tịch Fidel Castro để lại cho quốc gia Caribe này.
Đặc biệt là trong lĩnh vực y tế và giáo dục là vô giá và trường tồn.
Fidel Castro đã đi vào huyền thoại, trở thành biểu tượng về một con người luôn đấu tranh kiên cường.
Vì độc lập, tự do, bình đẳng, vì cuộc sống ấm no của người dân.
Trong cuộc đời và sự nghiệp của mình, lãnh tụ Cuba Fidel Castro đã để lại một di sản vô cùng to lớn.
Và quý báu đối với nhân dân Cuba.
Những thành tựu nổi bật có thể kể đến như tiến bộ về y tế, giáo dục và phúc lợi xã hội.
Ngay cả khi bị bao vây cấm vận bởi Mỹ.
Về lĩnh vực y tế, trước cuộc cách mạng Cuba, nước này chỉ có khoảng 6.400 bác sĩ.
Tính trung bình thời đó, một bác sĩ phải chăm sóc cho 1.058 người dân.
Tuy nhiên, từ năm 1961 đến nay, Cuba đã đào tạo 130.000 bác sĩ và có tới 248 bệnh viện công.
Tỷ lệ bác sĩ trên bình quân dân số Cuba là một bác sĩ trên 155 dân.
Cuba còn cử hàng nghìn bác sĩ tình nguyện sang các nước trong khu vực và châu Phi để khám chữa bệnh cho người nghèo.
Theo thống kê của UNICEF, Cuba là quốc gia duy nhất tại châu Mỹ không có trẻ suy dinh dưỡng.
Và được chính tổ chức này công nhận là thiên đường quốc tế của trẻ em.
Tỷ lệ tử vong ở trẻ sơ sinh thấp nhất châu Mỹ.
Trong 200 triệu trẻ em trên thế giới phải ngủ ngoài đường, không có trẻ em Cuba.
Cuba là một trong những nước đi đầu thế giới về công nghệ vi sinh.
Khi nghiên cứu thành công bốn loại vaccine chống ung thư, nổi bật là ung thư phổi.
Cuba cũng là quốc gia đầu tiên xóa.
Lây truyền HIV từ mẹ sang con.
Hệ thống giáo dục của Cuba đứng đầu Mỹ Latin.
Tỷ lệ giáo viên trên bình quân học sinh là một giáo viên trên 10 học sinh.
Cuba đứng số 1 thế giới về đầu tư cho giáo dục.
Với ngân sách dành cho lĩnh vực trồng người chiếm tới 13% tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Về phúc lợi xã hội, đảo quốc Caribe này dành tới 54% ngân sách cho dịch vụ xã hội.
Mặt khác, Cuba cũng đứng đầu khu vực Mỹ Latin về chỉ số phát triển con người của Liên Hợp Quốc.
Dựa trên các chỉ số về y tế, giáo dục và thành tiệu kinh tế và xếp thứ 43.